Cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn đang tiếp tục dập lửa, đồng thời cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.